Thưa quý vị, Sở Y tế Tp Hcm vừa có văn bản yêu cầu thủ trưởng các đơn vị chỉ đạo việc lập kế hoạch.
Phân công trực vào các ngày nghỉ Tết Dương lịch năm 2022, đảm bảo 100% quân số trong các ngày nghỉ.
Theo đó, Sở Y tế yêu cầu cán bộ, công chức viên chức, người lao động tại cơ quan Sở Y tế.
Và các đơn vị trực thuộc đảm bảo thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch trong kỳ nghỉ Tết dương lịch.
Cụ thể, ngành y tế thành phố, các lực lượng tham gia phòng chống dịch đảm bảo 100% quân số trong các ngày nghỉ.
Để thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thủ trưởng các đơn vị chịu trách nhiệm thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín tại đơn vị.
Xây dựng các phương án tuyên truyền ứng phó với dịch bệnh, không tổ chức liên hoan tất niên.
Gặp mặt đầu xuân, dừng các hoạt động lễ hội, sự kiện tập trung đông người chưa cần thiết.
Thủ trưởng các đơn vị chỉ đạo việc lập kế hoạch phân công trực vào các ngày nghỉ Tết dương lịch năm 2024.
Đảm bảo hoạt động cấp cứu và điều trị 24 trên 24 giờ.
Trong 2 tuần qua, tình hình dịch tại tp hcm chuyển biến theo chiều hướng tích cực.
Số ca nặng giảm, số ca tử vong giảm, số ca mắc mới giảm.
Tuy nhiên, thành phố không chủ quan vì nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Tăng số ca nhiễm trong các dịp nghỉ lễ có thể xảy ra.
Thành phố đã triển khai tổng cộng 525 trạm y tế lưu động, hàng ngàn tổ chăm sóc F dựa vào cộng đồng.
Để chăm sóc sức khỏe tận nhà cho người dân, kêu gọi hàng trăm nhà thuốc tư nhân tham gia phòng chống Covid-19.
Cấp thuốc cho người dân và tư vấn chống dịch.
Thành phố cũng đã đề ra chiến lược đến tận nhà thăm khám, lập danh sách tiêm vaccine.
Đồng thời đẩy nhanh việc tiêm liều tăng cường mũi ba cho người dân trong tháng 1 năm 2022.